Bắt đầu từ ngày 4 tháng 4 tới đây, xe khách trên 30 chỗ, xe đầu kéo, xe tải nặng từ 6 trục, tải trọng trên 30 tấn trở lên sẽ không lưu thông trên tuyến cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
Theo đó, Cục Đường bộ Việt Nam thống nhất phân luồng điều tiết xe khách trên 30 chỗ, xe đầu kéo, xe tải từ 6 trục, tải trọng trên 30 tấn, không vào cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Sẽ chuyển sang đi quốc lộ 1 chạy song song cao tốc Cam Lộ La Sơn bắt đầu từ ngày 4 tháng 4 tới đây.
Cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan khẩn trương bổ sung biển báo cấm.
Biển chỉ dẫn tại các nút giao ra vào tuyến Cam Lộ La Sơn và các đoạn tuyến phù hợp với phương án điều tiết phương tiện.